Ngày hôm nay 15 tháng 12, Công an tỉnh Đắk Lắk tổ chức lễ ra quân đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Cụ thể từ ngày 15 tháng 12 năm 2019 đến ngày 14 tháng 2 năm 2020.
Các đơn vị lực lượng công an trên toàn tỉnh sẽ đồng loạt triển khai lực lượng, phương tiện.
Nhằm giữ vững an ninh trật tự, chủ động phòng ngừa và đấu tranh với hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch, kiềm chế tội phạm, bảo đảm an toàn tuyệt đối các mục tiêu trọng điểm.
Các hoạt động văn hóa xã hội diễn ra trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tị.
Ngay sau buổi lễ ra quân, các lực lượng công an tỉnh đã diễu hành trên các trục đường chính.
Của thành phố Buôn Ma Thuột và các huyện thị xã biểu dương lực lượng và tuyên truyền đợt cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.